Nhằm động viên tinh thần cho các huấn luyện viên, vận động viên tham dự SEA Games 30, ngày 13 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch khẩn trương báo cáo tổng kết và đánh giá kết quả đoàn thể thao Việt Nam tham dự SEA Games.
Trong đó, Bộ cần lưu ý việc đề xuất khen thưởng phù hợp đối với các tập thể và cá nhân đạt thành tích xuất sắc, đồng thời đề xuất về việc tổ chức cuộc gặp mặt của lãnh đạo chính phủ với đoàn và các vấn đề liên quan và báo cáo trước ngày thứ Hai tuần tới.